Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, blockchain là công nghệ lưu trữ và truyền tải thông tin bằng các khối được liên kết với nhau và mở rộng theo thời gian.
Theo các chuyên gia kinh tế nhận định thì blockchain về cơ bản sẽ góp phần thay đổi các lĩnh vực kinh tế xã hội toàn cầu.
Trong đó có nông nghiệp, theo hướng cải thiện khả năng của các công ty và cá nhân trong việc theo dõi sản xuất và chế biến nông sản.
Để cùng tìm hiểu rõ hơn về chủ đề này, ngày hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay tiến sĩ Đào Thế Anh, Phó Giám đốc Viện Khoa học Nông nghiệp Việt Nam.
Xin chào tiến sĩ Đào Thế Anh và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Và ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Và chúng ta cũng phải coi như là một cái định hướng.
Bởi vì là hiện nay thì đa số các nhà sản xuất.
Đặc biệt là hộ nông dân của chúng ta thì chưa quen với việc là thực hành sản xuất.
Làm cái gì thì phải ghi chép.
Tuy vậy là bây giờ nếu mà chúng ta muốn xuất khẩu thì chúng ta phải minh bạch được cái quy trình sản xuất.
Và cái lượng thông tin này thì nó rất là nhiều.
Nếu mà ghi vào sổ hoặc là hiện nay có công nghệ nữa mà cũng đã bắt đầu áp dụng.
Khá phổ biến rồi.
Tức là dùng mã phản ứng nhanh QR code.
Thì như vậy là trước hết thì chúng tôi nghĩ là việc đầu tiên là để mà ứng dụng được blockchain.
Thì việc đầu tiên là chúng ta phải hình thành được những cái chuỗi giá trị.
Mà các cái chủ thể trong chuỗi là hợp tác chặt chẽ với nhau.
Hiện nay nếu mà bán trong nước thì chúng ta cũng chưa cần phải áp dụng blockchain.
Do phức tạp.
Nhưng mà nếu mà tiến tới là xuất khẩu nông sản thì chúng ta sẽ phải áp dụng.
Hoặc là hiện nay nếu mà chúng ta trong các cái mặt hàng như là trái.

Ăn quả chúng ta hiện nay là bắt đầu vải thiều.
Xuất khẩu đi Úc hoặc là đi Nhật.
Rồi xoài chúng ta bắt đầu xuất khẩu đi Nhật chẳng hạn.
Thì rõ ràng là về mặt sản xuất chẳng hạn thì chúng ta phải ghi chép tất cả những cái thông tin về thực hành sản xuất tốt.
Theo yêu cầu của người mua.
Rồi vấn đề an toàn thực phẩm.
Và tất cả những cái thông tin khác mà nó giúp cho chúng ta là gọi là xây dựng được cái uy tín.
Về mặt thương mại, về lòng tin đối với người tiêu dùng.
Chúng ta có thể đưa lên đấy.
Đây là một cơ hội rất tốt để ứng dụng blockchain.
Vâng, vậy theo ông thì việc áp dụng công nghệ blockchain trong nông nghiệp sẽ giúp Việt Nam giải quyết những bài toán như thế nào?
Hiện nay thì đối với chúng ta thì nền nông nghiệp hiện nay chúng ta đang hướng mạnh vào xuất khẩu và tạo ra giá trị gia tăng.
Các cái sản phẩm làm nào để nâng được giá trị.
Và làm nào xuất khẩu được nhiều hơn.
Thì tôi nghĩ là cái việc mà ứng dụng blockchain trong tương lai.
Khi mà ứng dụng blockchain có nghĩa là chúng ta sẽ phát triển được rất nhiều các cái chuỗi giá trị.
Nông sản và có tổ chức tốt.
Và như vậy thì tôi nghĩ là nó sẽ giúp nâng cao được cái giá trị.
Và cái khả năng xuất khẩu, hội nhập thị trường quốc tế.
Cũng như tương tự như kinh nghiệm của mấy cái doanh nghiệp Thái Lan.
Tôi nghĩ là trong tương lai thì việc đầu tiên là các cái doanh nghiệp chế biến của Việt Nam có xuất khẩu lớn đấy.
Thì nên bắt đầu đề cập đến vấn đề sử dụng blockchain là vừa.
Tức là không để trước khi là quá muộn.
Bởi vì là hiện nay thì đối với công nghệ thông tin thì chúng ta biết là thay đổi rất là nhanh. Ví dụ.
Trước đây khoảng.
3 năm thì chưa ai thấy đề cập đến blockchain cả.
Nhưng mà chỉ trong khoảng độ hơn năm gần đây thì là rất nhiều người phát biểu.
Và cả quốc tế lẫn Việt Nam rồi.
Và như vậy là chúng ta nói rất là nhiều.
Thì nghĩ là hiện nay Trung Quốc người ta cũng đã làm rồi.
Thái Lan cũng đã làm rồi.
Và để muốn là thúc đẩy nhanh cái tiến độ là đưa được nông sản vào các thị trường cao cấp.
Như là Mỹ, châu Âu, Úc, Nhật Bản, vân vân.
Thì cái việc là ứng dụng công nghệ ứng dụng blockchain là rất là cần thiết.
Vâng, vậy theo cái nhìn của ông thì đối với nền nông nghiệp Việt Nam.
Việc ứng dụng một công nghệ hiện đại như blockchain gặp phải những khó khăn gì?
Thứ nhất là tôi nghĩ là việc đầu tiên là vấn đề nhận thức của các chủ thể trong chuỗi.
Của doanh nghiệp, của hợp tác xã, đặc biệt là của hợp tác xã và nông dân.
Tức là muốn ứng dụng được blockchain nó chỉ là một công cụ thôi.
Thì muốn ứng dụng được công cụ và công nghệ thì thứ nhất là những người sử dụng.
Tức là những người chủ thể trong chuỗi như là hợp tác xã sản xuất hay là doanh nghiệp chế biến.
Phải hiểu và phải nhận thức được cái việc là chúng ta cần phải minh bạch thông tin.
Phải có ý thức về gọi là thu thập các cái thông tin mà khi mà mình thực hành mình làm tốt.
Và tốt rồi chưa đủ, nhưng phải chứng minh được là cái thông tin đấy cho các đối tác.
Thông tin đấy là nó được kiểm chứng, được kiểm soát.
Và như vậy là ứng dụng blockchain thì như tôi nói lúc nãy là nó cần cả cơ sở hạ tầng về thông tin nữa.
Rồi kỹ năng về thông tin, công nghệ thông tin của các chủ thể để cập nhật.
Và chúng tôi nghĩ là cũng cần có những cái nghiên cứu để nó phù hợp.
Ví dụ như là xây dựng những cái cơ sở dữ liệu database mà nó phù hợp với từng cái đặc điểm của từng loại nông sản chẳng hạn. Đấy là chúng ta cũng cần phải.
Và như vậy ở đây thì cái hợp tác giữa hai ngành.
Tức là công nghệ thông tin và nông nghiệp là rất là cần thiết.
Hiện nay thì cái mối hợp tác này là như ở viện chúng tôi là cũng đã bắt đầu tiến hành rồi.
Nhưng mà chúng ta mới áp dụng ở cái mức tức là xây dựng các cái chuỗi giá trị.
Và các doanh nghiệp công nghệ thông tin là đi kèm để xây dựng các cái phương án để áp dụng cái mã QR code trên điện thoại thông minh.
Hiện nay là chúng tôi đã hợp tác rất chặt chẽ với các doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Và chúng tôi rất mừng là.
Rồi đây là một tiềm năng vì sao?
Bởi vì là ngành công nghệ thông tin của Việt Nam ấy phát triển khá nhanh.
Và có rất nhiều doanh nghiệp nhỏ thôi nhưng mà có những cái giải pháp rất là tốt.
Và thậm chí là những nước là mạnh hơn như Thái Lan phải sang Việt Nam để mua giải pháp về công nghệ thông tin.
Tôi nghĩ đấy là điều đáng mừng.
Vậy để khắc phục những khó khăn nói trên thì chúng ta cần những giải pháp như thế nào thưa ông?
Tôi nghĩ là hiện nay thì.
Thứ nhất là trong nông nghiệp thì chúng ta phải thúc đẩy các cái chuỗi giá trị.
Thông qua và trong chuỗi giá trị thì thúc đẩy các liên kết.
Hiện nay nhà nước cũng đã có những nghị định mới về chính sách là thúc đẩy liên kết trong chuỗi giá trị.
Tức là liên kết đấy là liên kết gì?
Liên kết giữa nông dân của chúng ta thì đa số quy mô nhỏ.
Vì thế muốn tham gia được vào chuỗi giá trị thì cần phải tham gia vào tổ hợp tác hoặc hợp tác xã.
Và cái liên kết đây là giữa hợp tác xã hoặc tổ hợp tác với doanh nghiệp.
Chế biến hoặc là phân phối trên thị trường.
Còn một yếu tố nữa chúng tôi cũng nghĩ cũng quan trọng không kém.
Tức là dùng công nghệ blockchain thì phải dùng tiếng Anh.
Bởi vì là nó là liên kết với quốc tế chứ không phải chỉ ở Việt Nam.
Và vì thế cái năng lực về tiếng Anh.
Đặc biệt là đối với các doanh nghiệp nông sản.
Rồi các hợp tác xã cũng là vấn đề cần phải có cái đào tạo.
Kỹ năng về công nghệ thông tin mà về tiếng Anh.
Hiện nay rất nhiều doanh nghiệp chế biến.
Thậm chí là doanh nghiệp nhỏ của Việt Nam hoặc là một số hợp tác xã.
Cũng đã nghĩ là đã.
đã đạt đến cái tầm
Một số hợp tác xã là hiện nay là.
Các giám đốc hợp tác xã thế hệ trước thì già rồi.
Nhưng mà có đầu tư là cho một thế hệ mới được đào tạo tiếng Anh bài bản.
Sau này về làm quản lý hợp tác xã.
Một số hợp tác xã có cái định hướng hội nhập như vậy.
Chúng tôi thấy rất là tích cực.
Vâng, quả thật những giải pháp mà ông vừa đưa ra thì không phải là quá khó khăn.
Và hy vọng là trong thời gian tới thì chúng ta có thể áp dụng những cái giải pháp này.
Để việc ứng dụng công nghệ blockchain trong nông nghiệp tại Việt Nam.
Được diễn ra một cách suôn sẻ.
Một lần nữa cảm ơn tiến sĩ Đào Thế Anh đã tham gia chương trình ngày hôm nay với chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 được dự báo sẽ tạo ra động lực thúc đẩy sản xuất.
Phát triển theo chiều sâu.
Nâng cao chất lượng sản phẩm và dịch vụ thích hợp tới từng người tiêu dùng.
Thúc đẩy mạnh mẽ năng lực sản xuất.
Trong bối cảnh chung đó thì nông nghiệp 4.0 cần sớm tìm ra hướng đi.
Để tiếp cận và tận dụng những ứng dụng cách mạng đa dạng như blockchain.
Đến đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi cũng xin được khép lại.
Xin chào và hẹn gặp lại.